Dương 716, Bà Rịa Vũng Tàu 697, Hà Nội 310. Đặc biệt có 3 tỉnh có số ca thấp nhất: Kon Tum 2, Hà Nam 2, Lào Cai 1. Ngày 27 tháng 11 năm 2021, Sở Y tế Tây Ninh đăng ký bổ sung thông tin trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 cho 3.004 ca nhiễm tại Tây Ninh đã được lấy mẫu từ những ngày trước đó sau khi rà soát đầy đủ thông tin.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều so với ngày trước đó.
Bến Tre giảm 236, Bình Phước giảm 132, An Giang giảm 63.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Gia Lai tăng 88.
Bình Thuận tăng 66.
Bình Định tăng 65.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua.

Tình hình COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.197.404 ca nhiễm, đứng thứ 37 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 150 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người.
Có 12.151 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước 1.192.200 ca, trong đó có 954.107 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 3 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong mười 14 ngày qua.
Yên Bái, Bắc Cạn, Lai Châu.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
thành phố hồ chí minh bốn trăm sáu mươi năm chín trăm năm mươi ba
bình dương hai trăm tám mươi hai trăm linh ba
Đồng Nai 85.600.
tiền giang hai mươi bốn bốn trăm tám mươi ba
Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế, cdc.kcb.vn.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 1.668 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị.
Trong đó thở oxy dòng cao HFNC 1.222 ca.
Thở máy không xâm lấn 109 ca.
Thở máy xâm lấn 584 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 ngày 26 tháng 11 đến 17 h 30 ngày 27 tháng 11, ghi nhận 148 ca tử vong.
Tại tp hcm 65.
Trong đó 8 ca.
Từ các tỉnh chuyển đến.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua.
Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 24.692 ca.
Chiếm tỷ lệ 2,1% so với tổng số ca nhiễm.
Cao hơn trung bình của thế giới.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 34 trên 234 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 134 trên 224 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 10 trên 49, xếp thứ 5 ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 28 trên 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 6 ASEAN.
Khi ca mắc mới đang có chiều hướng tăng lên từng ngày.
Thì ngay lập tức sau cuộc ngoại giao với Nhật.
Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu tháo gỡ mọi khó khăn, vướng mắc.
Để thúc đẩy sản xuất bằng được vaccine phòng COVID-19.
Nhưng phải đảm bảo an toàn, hiệu quả và bảo đảm công khai minh bạch.
sáng hai mươi bảy tháng mười một
Tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Trưởng ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch covid mười chín.
Chủ trì cuộc họp về nhập khẩu và sản xuất vaccine, thuốc điều trị COVID-19 trong nước.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Đến ngày 26 tháng 11, trên thế giới có 24 loại vaccine đã được phê duyệt.
Sử dụng tại các nước, trong đó có 8 loại được WHO cấp phép.
Có hơn 25 phương pháp điều trị đã và đang được tiếp cận.
Tại Việt Nam có 9 loại vaccine được Bộ Y tế cấp phép sử dụng khẩn cấp.
Về nghiên cứu.
Chuyển giao công nghệ, thử nghiệm lâm sàng vaccine trong nước.
Hiện có các ứng viên vaccine như Nanocovax, Covivac, ARCT154, Hipra, Sputnik V.
Vaccine do công ty Shionogi Nhật Bản phát triển.
Tiếp đó, hiện nay Bộ Y tế cũng đang hướng dẫn các đơn vị.
Trong việc chuyển giao công nghệ sản xuất vaccine covid mười chín.
Từ các quốc gia khác như Cuba, Ấn Độ.
Và có thư gửi WHO giới thiệu các đơn vị của Việt Nam.
Tham gia chương trình tiếp nhận chuyển giao công nghệ mRNA của WHO.
Điều đáng mừng là Việt Nam đang sử dụng một số thuốc điều trị đặc hiệu.
Thuốc kháng thể kép cho bệnh nhân COVID-19 nặng.
Và một số thuốc hỗ trợ khác, thuốc dược liệu, thuốc cổ truyền.
Một số loại thuốc điều trị đặc hiệu, thuốc cổ truyền, thuốc dược liệu.
Cũng đang được nghiên cứu.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nêu rõ.
Dịch bệnh còn diễn biến hết sức phức tạp trên thế giới.
Trong khu vực và tại Việt Nam.
Tuy nhiên, sau 2 năm phòng chống dịch.
Chúng ta đã đúc rút được nguyên lý phòng chống dịch.
Dựa trên ba trụ cột về cách ly, xét nghiệm, điều trị và phương châm 5K.
Cộng vaccine cộng thuốc điều trị cộng công nghệ.
Và đề cao ý thức của người dân và các biện pháp khác.
Cuối cùng, Thủ tướng đặc biệt nhấn mạnh.
Cần tháo gỡ mọi khó khăn vướng mắc.
Sau đó quan trọng nhất, nhiệm vụ hàng đầu.
Là phải thúc đẩy sản xuất bằng được vaccine và thuốc trong nước.
Nhưng phải bảo đảm an toàn, khoa học, hiệu quả.
Và đảm bảo công khai minh bạch.
Chống mọi tiêu cực, sách nhiễu, lợi ích nhóm.
Cạnh tranh không lành mạnh trên cơ sở theo đúng quy định.
Và phù hợp với điều kiện thực tế tại Việt Nam.
Đây là những yêu cầu rất khắt khe.
Bộ Y tế, các bộ ngành liên quan.
Cần khẩn trương rà soát lại, hoàn thiện thể chế.
Hành lang pháp lý, bổ sung các cơ chế, chính sách cần thiết.
Để hỗ trợ thúc đẩy sản xuất thuốc và vaccine trong nước.
Vấn đề thuộc thẩm quyền của cấp nào thì đề xuất cấp đó tháo gỡ.
Trên tinh thần tôn trọng thực tiễn, bám sát thực tiễn.
Xuất phát từ thực tiễn, lấy thực tiễn làm thước đo.
Nâng cao năng lực quản lý nhà nước trong lĩnh vực này.
Có thể thấy Việt Nam đã sẵn sàng với cuộc chiến COVID-19.
Việt Nam sẽ không đứng bên ngoài cuộc chạy đua này.
Thậm chí còn khẳng định mình là người dẫn đầu.
Trong cuộc chiến với covid mười chín.
Động thái này cho thấy quyết tâm bảo vệ.
Người dân vô cùng mạnh mẽ của chính phủ Việt Nam.
Quý vị thân mến, tính đến thời điểm hiện tại,
Dịch COVID-19 xuất hiện ở 30 quận huyện.
Ngay lập tức, Chủ tịch thành phố Hà Nội đã ra công điện hỏa tốc.
Ca mắc do lây nhiễm thứ phát cũng tăng lên.
Trước diễn biến dịch bệnh tiếp tục phức tạp.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chu Ngọc Anh yêu cầu giám đốc.
Thủ trưởng các sở, ban ngành và các đoàn thể chính trị.
Xã hội thành phố, các cơ quan liên quan khẩn trương rà soát.
Các nội dung đã được giao, phân công tại các văn bản chỉ đạo đã ban hành.
Dịch bệnh xuất hiện trên 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Trong đó nhiều chùm ca bệnh tại các khu dân cư mật độ cao.
Các khu trung cư, khu công nghiệp, từ các hoạt động tại chợ dân sinh.
Đám hiếu, hỉ, việc tụ tập ăn uống, các địa điểm công cộng.
Và sự kiện tập trung đông người.
Ban chỉ đạo các địa phương và lực lượng chức năng liên quan.
Ra soát, kiểm tra, tuyên truyền công tác thực hiện các biện pháp.
Phòng chống dịch tại các khu vực có nguy cơ cao trên địa bàn.
Các khu dân cư mật độ đông sử dụng chung nhà tắm.
Khu vệ sinh, chợ dân sinh, trung tâm thương mại, nhà hàng ăn uống.
Bến tàu, bến xe, tàu điện trên cao, các cơ sở khám chữa bệnh.
Bên cạnh đó, các địa phương cần khẩn trương hoàn thiện và đưa vào hoạt động.
Các cơ sở thu dung điều trị người nhiễm SARS cov hai không triệu chứng.
Triệu chứng nhẹ theo mô hình trạm y tế lưu động.
Tiếp tục đôn đốc, đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine.
Đặc biệt là tiêm mũi 2 với người trên 50 tuổi.
Tiếp tục thực hiện kế hoạch tiêm cho trẻ em mười hai mười bảy tuổi.
Theo lộ trình hạ dần độ tuổi theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đảm bảo về thuốc điều trị, trang thiết bị y tế.
Thực hiện điều tra truy vết thần tốc.
Việc khoanh vùng cách ly được thực hiện trên phạm vi hẹp nhất có thể.
Đối với Sở Y tế Hà Nội yêu cầu cơ quan này chủ trì tăng cường điều phối.
Bố trí, phân luồng, chỉ đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tại thành phố.
Các bệnh viện, các trung tâm y tế quận huyện thị xã trong công tác phối hợp.
Lấy mẫu, thực hiện xét nghiệm tương ứng với các khu vực, địa bàn.
Đảm bảo thời gian trả kết quả xét nghiệm.
Sở Y tế có trách nhiệm tổng hợp, phân loại các trường hợp F1, F2.
Đánh giá phân tích các nguy cơ trong một số trường hợp.
Theo đặc thù của những đô thị lớn như các trường hợp đã tiêm đủ liều vaccine.
Phòng covid mười chín, có đeo khẩu trang, đứng trong khoang thang máy.
Với người nhiễm SARS-CoV-2 trong thời gian ngắn.
Hoàn thiện phương án tăng cường nhân lực hỗ trợ cho y tế phường.
Để tránh bị quá tải.
Ubnd tp Hà Nội khuyến cáo người dân khi tham gia các hoạt động kinh tế xã hội.
Cần tuân thủ nghiêm các quy định phòng chống dịch để đảm bảo an toàn tối đa.
Cho bản thân và cho cộng đồng.
Đồng thời khuyến cáo người già, người có bệnh lý nền, phụ nữ đang mang thai.
Trẻ em dưới 18 tuổi khi chưa tiêm vaccine hoặc chưa tiêm đủ liều vaccine.
Cần hạn chế tham gia các hoạt động tập trung đông người không cần thiết.
Để chủ động các biện pháp phòng chống dịch, hạn chế tối đa nguy cơ dịch xâm nhập.
Vào địa bàn tỉnh Bắc Giang. Sở Y tế Bắc Giang đã đề nghị.
Ban quản lý các khu công nghiệp tỉnh, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Các huyện, thành phố quản lý chặt chẽ người dân địa bàn, người lao động.
Trong các khu công nghiệp tỉnh Bắc Giang có người thân trong gia đình, bố, mẹ.
Vợ chồng, con, em, anh, chị ruột đang làm việc tại Bắc Ninh, yêu cầu khai báo y tế.
Với địa phương nơi sinh sống, khai báo với doanh nghiệp đang làm việc.
Để được quản lý, theo dõi.
Cụ thể, người từ Bắc Ninh về Bắc Giang làm việc phải có.
Xét nghiệm âm tính, ở lại làm việc phải cách ly như người từ Hà Nội.
Về Bắc Giang đang thực hiện.
Đối với các huyện, thành phố gần với Bắc Ninh, cần củng cố chốt kiểm soát.
Từ Hà Nội, Bắc Ninh về, tạm dừng đò phà sang Bắc Ninh.
Tất cả cán bộ, công chức, viên chức và nhân dân không có việc đặc biệt cần thiết.
Thì không đi sang tỉnh Bắc Ninh và các tỉnh có dịch trong cộng đồng.
Tổ chức các sự kiện đông người cũng phải cân nhắc kỹ.
Không mời người từ các tỉnh đang có dịch đến dự.
Để chủ động các biện pháp phòng chống dịch, hạn chế tối đa nguy cơ dịch xâm nhập.
Vào địa bàn tỉnh Bắc Giang, Sở Y tế Bắc Giang đề nghị.
Ban quản lý các khu công nghiệp tỉnh, Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Các huyện, thành phố quản lý chặt chẽ người dân trên địa bàn.
Người lao động trong các khu công nghiệp tỉnh Bắc Giang.
Có người thân trong gia đình, bố, mẹ, vợ, chồng, con, em, anh chị ruột.
Đang làm việc tại Bắc Ninh, yêu cầu phải khai báo y tế với địa phương nơi sinh sống.
Khai báo với doanh nghiệp đang làm việc để được quản lý theo dõi.
Cụ thể, người từ Bắc Ninh về Bắc Giang làm việc phải có xét nghiệm âm tính.
Ở lại làm việc phải cách ly như người từ Hà Nội về Bắc Giang đang thực hiện.
Đối với các huyện thành phố gần với Bắc Ninh.
Cần củng cố chốt kiểm soát từ Hà Nội, Bắc Ninh về, tạm dừng đò phà sang Bắc Ninh.
Tất cả các cán bộ, công chức, viên chức và nhân dân không có việc đặc biệt cần thiết.
Thì không đi sang tỉnh Bắc Ninh và tỉnh có dịch trong cộng đồng.
Tổ chức các sự kiện đông người phải cân nhắc kỹ.
Không mời người từ các tỉnh đang có dịch đến dự.
Theo trang tin iNews, hình ảnh tại sân bay quốc tế Johannesburg cho thấy.
Rất đông hành khách, chủ yếu là người phương Tây, từ buổi chiều ngày 26 tháng 11.
Đã đến xếp hàng tại cửa an ninh để chờ lên máy bay về nước.
Sau khi Anh và nhiều quốc gia ban hành lệnh hạn chế đi lại đối với Nam Phi.
Tôi tới Nam Phi để dự đám cưới người thân, nhưng giờ phải trở về gấp.
Warren Koski, một công dân Ireland.
Đang xếp hàng tại sân bay Johannesburg chia sẻ.
Tôi có vài người bạn đang trên chuyến bay về Anh đúng lúc lệnh cấm đi lại được ban hành.
Và họ giờ đang bị kẹt ở Frankfurt, giới chức sân bay không hiểu chuyện gì đang xảy ra.
Tôi thực sự rất căng thẳng về chi phí cách ly, quá nhiều điều bất ổn và đáng lo vào lúc này, Koski cho biết.
Thống đốc New York viết trong sắc lệnh ban bố tình trạng thảm họa khẩn cấp.
Được công bố vào ngày 26 tháng 11.
Bang New York đang chứng kiến tình trạng lây nhiễm COVID-19.
Với tốc độ chưa từng thấy.
Từ tháng 4 năm 2020. Tỷ lệ nhập viện vì COVID-19 cũng tăng cao trong tháng qua.
Với hơn 300 ca nhiễm một ngày.
Vì vậy, các biện pháp đồng bộ cần được tiến hành để giúp bệnh viện không bị quá tải.
Mỹ đã ghi nhận trung bình hơn 1.000 ca tử vong một ngày bởi COVID-19 trong hơn 3 tháng qua.
Theo dữ liệu của Bộ Y tế và Dịch vụ Nhân sinh Mỹ.
Tại 15 tiểu bang, số bệnh nhân được xác nhận hoặc nghi ngờ mắc COVID-19.
Bị đưa vào đơn vị chăm sóc chuyên sâu ICU đang nhiều hơn so với trước đó một năm.
Trước sự xuất hiện của biến chủng mới ở Nam Phi.
Các hãng dược phẩm tuyên bố sẽ nhanh chóng cập nhật vaccine COVID-19.
Để đối phó với siêu biến thể mới Omicron đang khiến thế giới lo ngại.
Hai hãng dược sản xuất hai loại vaccine COVID-19 được dùng nhiều nhất ở Mỹ.
Cùng tuyên bố cập nhật vaccine nếu cần thiết sau khi có thông tin về biến thể Omicron.
Moderna có thể bắt đầu thử nghiệm lâm sàng để xem vaccine hiệu quả tới đâu.
Với biến thể Omicron trong.
Trong khi đó, Pfizer có thể điều chỉnh vaccine của mình trong vòng 6 tuần nếu cần thiết.
Và sẽ cho ra sản phẩm trong vòng 100 ngày nếu cần.
2 tuần nữa, BioNTech, đối tác Đức của Pfizer, sẽ có dữ liệu phòng thí nghiệm.
Để xác minh xem Omicron có thực sự là biến thể có khả năng né tránh vaccine hay không.
Biến thể Omicron xuất hiện khi biến thể Delta đã hoành hành khắp thế giới.
Và đang suy giảm ở một số khu vực.
Do là biến thể mới hoàn toàn nên còn nhiều điều chưa biết về.

Những điều mà các chuyên gia biết tới nay về Omicron là đáng lo ngại.
Khiến Tổ chức Y tế Thế giới họp khẩn và nhiều nước cấm nhập cảnh với người.
Từ một số nước châu Phi, nơi biến thể này xuất hiện đầu tiên.
Omicron có 50 đột biến, trong đó 32 đột biến nằm ở protein gai.
Khiến nó khác biệt hơn so với virus gốc.
Các nhà khoa học gọi đó là chùm đột biến bất thường.
Khi Omicron có các đột biến nguy hiểm nhất của tất cả các biến thể từ trước tới nay.
Ngoài Nam Phi, biến thể Omicron đã được phát hiện ở Botswana.
Hồng Kông, Trung Quốc và Bỉ, quốc gia đầu tiên ở châu Âu.
Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh châu Âu ECDC cho biết.
Có nguy cơ cao đến rất cao về khả năng biến thể mới sẽ lây lan ở châu Âu.
Vậy chúng ta nên sợ hay không sợ biến thể Nam Phi?
Trong báo cáo đánh giá mối đe dọa từ biến thể Omicron hôm 26 tháng 11.
ECDC cho biết dựa trên khả năng của vaccine hiện nay có thể không chống lại được chủng mới.
khi biến thể omicron bị phá hủy
Có khả năng dễ lây truyền hơn.
Biến thể mới có liên quan tới tình trạng gia tăng nhanh chóng số ca mắc mới ở Nam Phi.
Đã được WHO xếp vào danh sách biến chủng đáng lo ngại.
Các chuyên gia WHO đã tiến hành họp khẩn hôm 26 tháng 11 và kiểm tra dữ liệu từ Nam Phi.
Kết quả sơ bộ cho thấy biến chủng mới gây ra nguy cơ tái nhiễm cao hơn.
So với các biến chủng đáng lo ngại khác.
Thưa quý vị, sau gần 2 năm đại dịch Covid-19 vẫn chưa có hồi kết.
Với hàng loạt biến chủng xuất hiện bất ngờ.
Trong bối cảnh này, hơn lúc nào hết, việc tự bảo vệ bản thân.
Theo khuyến cáo phòng dịch 5K là vô cùng cần thiết.
Những tin tức mới nhất về siêu biến thể mới này cũng như tình hình dịch bệnh.
Tại các điểm nóng sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại ở những bản tin tiếp theo.